Do ảnh hưởng của không khí lạnh, những ngày qua, nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai liên tục giảm sâu.
Trong đó, một số huyện vùng cao như Sapa, Bắc Hà, nhiệt độ ghi nhận được đã đạt mức thấp nhất kể từ đầu mùa đông.
Nhiệt độ thấp đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống và sản xuất của bà con nhân dân.
Những ngày này, bếp lửa để sửa là thứ không thể thiếu trong mỗi gia đình tại thôn Nậm Rịa, xã Hợp Thành, thành phố Lào Cai.
Những người già hầu như họ không ra khỏi nhà. Nhiều em nhỏ cũng nghỉ học do nhà xa mà trời thì quá lạnh.
Và câu chuyện người dân quan tâm nhất bây giờ chính là làm thế nào để bảo vệ được sức khỏe cho người già và trẻ nhỏ trước sự khắc nghiệt của thời tiết.
Để sưởi ấm rồi còn trẻ con thì có bà, có chị, có mẹ thì ở nhà có một người nào đó chăm nó để cõng nó, để cuốn chăn vào nó, không thì sợ rét, rét quá nó ốm ấy.
Tại huyện Sapa, nhiệt độ luôn ở mức rét hại, chỉ từ 1 đến 3 độ C.
Một số trường học không có bán chú đã phải cho học sinh nghỉ học để tránh rét.
Tuy nhiên, nhiều trường khác có cơ sở vật chất bảo đảm vẫn duy trì các hoạt động dạy và học trên cơ sở triển khai tốt các biện pháp giữ ấm cho học sinh.
Các tiết học chính khóa được giảm bớt, thay vào đó là các giờ học ngoại khóa sôi nổi ấm cúng.
Khi mùa đông đến thì thời tiết rất là khắc nghiệt và rất là lạnh giá.
Vì thế chúng tôi phải xem cái nhiệt độ của cái thời tiết và để xem là nhắc nhở phụ huynh là mặc quần áo đầy đủ cho các cháu để đảm bảo các cháu là đủ ấm về mùa đông.
Và ở trong lớp thì chúng tôi cũng trang bị rất là nhiều những cái đồ dùng phục vụ cho các cháu.
Ví dụ như là quạt sưởi điện và chăn ấm.
Trong sinh hoạt thì có bình nước ấm.
Và lạnh để cho các cháu uống để đảm bảo sức khỏe của các cháu không bị lạnh về mùa đông.
Nhiệt độ xuống thấp đã khiến các hộ dân không thể lên nương, lên rẫy hay đi làm công như bình thường.
Gia súc cũng không được chăn thả.
Có hộ phải đi xa vài cây số để kiếm thêm thức ăn cho đàn vật nuôi.
Cuộc sống của người dân gặp không ít khó khăn.
Năm nay không biết năm nào mà cho lạnh.
Như mọi năm thấy bình thường thôi.
Mình không làm được việc rồi.
Như tôi làm cái chỗ đó rồi cũng chịu rồi. Thời gian vừa qua thì gần 7 ngày hôm nay thời tiết cũng giảm sâu.
Chính vì thế mà cái tỷ lệ gia súc chết rét là có tăng lên.
Chủ yếu vẫn là gia súc non và gia súc già yếu.
Thì trước mỗi đợt rét này thì ngành nông nghiệp đã tham mưu an tỉnh là có các công điện.
Chỉ đạo cho tất cả các huyện và các xã để tăng cường tất cả các lực lượng xuống cơ sở.
Và đối với các huyện thì phải xác định coi đây là một nhiệm vụ cần thiết và cấp bách trong giai đoạn này.
Khuyến cáo nhân dân đưa các cái gia súc xuống những vùng ấm hơn.
Và ngay tại những vùng mà gia súc được đưa xuống với vùng thấp thì cũng tiến hành đầy đủ.
Từ việc hướng dẫn che chắn cho ăn bổ sung thức ăn tinh.
Theo dự báo, không khí lạnh sẽ tiếp tục duy trì và ảnh hưởng đến các địa phương trong những ngày tới.
Do đó, việc triển khai các biện pháp giữ ấm cho người và vật nuôi trong thời điểm này là thực sự cần thiết.
Bên cạnh đó, bà con nhân dân cũng cần chủ động các biện pháp để ổn định sản xuất.
Cho kịp khung thời vụ.